Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xuất nhập khẩu và đầu tư Hà Nội.
Công ty Unimax Hà Nội và Trung tâm xuất nhập khẩu hàng tiêu dùng và thủ công mỹ nghệ Hà Nội.
Trung tâm ETEC Hà Nội và một số đơn vị liên quan.
Căn cứ tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét đối với 5 bị can về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015 gồm.
Phạm Văn Thắng, nguyên Giám đốc Trung tâm ATEC Hà Nội. 2.
Trần Thị Lan Hương, nguyên kế toán trưởng Trung tâm ATEC Hà Nội.
Nguyễn Văn Quân, nguyên trưởng phòng kinh doanh Trung tâm ATEC Hà Nội.
Nguyễn Thị Ngọc Uyên, Giám đốc Công ty Cổ phần Thương mại Dịch vụ Sản xuất An ninh. 5.
Nguyễn Đắc Phước, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Đăng Nguyên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét đối với ba bị can về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo điều 360 Bộ luật hình sự năm 2015 gồm.
Trần Quốc Hùng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Unimax Hà Nội. 2.
Đặng Thị Minh Chi, nguyên.
Phó Tổng Giám đốc Công ty Unimax Hà Nội.
Nguyễn Thị Phương Liên, nguyên trưởng phòng kế toán trưởng công ty Unimax Hà Nội.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn, bắt tạm giam 4 bị can.
Trần Thị Lan Hương, Nguyễn Văn Quân, Nguyễn Thị Ngọc Uyên, Nguyễn Đắc Phước.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 bị can.
Trần Quốc Hùng, Đặng Thị Minh Chi, Nguyễn Thị Phương Liên, Phạm Văn Thắng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 22 tháng 9 năm 2020.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau vừa tạm giữ đối tượng Huỳnh Trung Kiên, sinh năm 1999.
Về hành vi giết người. Vụ việc xảy ra tại xã Khánh Hội, huyện U Minh, bị hại chính là vợ của Kiên.
Theo lời khai của Kiên, vào khuya ngày 14 tháng 9, giữa Kiên và vợ có xảy ra mâu thuẫn.
Nên Kiên đã tức giận dùng dao đâm liên tiếp vào người vợ, làm vợ bị trọng thương.
Sau vụ việc xảy ra, Kiên đã báo cho bố vợ biết. Gia đình đã nhanh chóng đưa người vợ đi cấp cứu.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã đến hiện trường điều tra ban đầu, đồng thời tạm giữ các tăng vật có liên quan.
Vụ việc đã được bàn giao về cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau tiếp tục điều tra xử lý.
Thưa quý vị, điều tra từ vụ cậy cửa nhà dân trộm cắp tài sản, Công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bắt giữ đối tượng trộm và làm rõ vụ cướp giật tài sản xảy ra vào ngày 30 tháng 1 năm 2020 do đối tượng này gây ra.
Vào sáng ngày 11 tháng 9, nhà bà Nguyễn Thị Thủy ở phường 1 thành phố Bảo Lộc bị kẻ gian cậy cửa trộm 2 triệu đồng và một điện thoại di động.
Điều tra vụ việc này, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt được đối tượng gây án là Nguyễn Đức Trung.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận vào chiều ngày 30 tháng 1 năm 2020, Trung và đối tượng tên là Quyền đã gây ra vụ cướp giật chiếc giỏ xách của chị Trần Thị Kim Huê.
Khi chị Huê đang điều khiển xe máy chở con nhỏ trên đường Hà Giang, thành phố Bảo Lộc.
Trung cũng khai nhận ngoài vụ cướp trên, từ tháng 1 đến tháng 9 năm 2020, Trung, Quyền và một đối tượng tên Đông còn gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản tại các nhà dân trong thành phố Bảo Lộc.
Công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố Trung về tội cướp giật tài sản.
Và đang truy bắt hai đối tượng Quyền và Đông.